Thưa quý vị, rạng sáng ngày 11 tháng 5 theo giờ địa phương.
Chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã hạ cánh xuống sân bay quân sự Andrew ở Washington.
Bắt đầu chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Thăm làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 5. Ra sân bay đón Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam có đại.
qua các chuyến công du của một loạt quan chức cấp cao mỹ tới khu vực

bộ trưởng quốc phòng lloyd austin và ngoại trưởng mỹ antony blinken
năm hai nghìn hai mươi hai này đánh dấu mốc bốn mươi năm năm quan hệ đối tác giữa mỹ và asean

mở rộng trên mọi mặt từ an ninh hòa bình sang các mặt đầu tư kinh tế thương mại nhiều chiều
các nước asean muốn duy trì chính sách đối ngoại cân bằng

trong đó coi việt nam là một ưu tiên
Mỹ tham gia đầy đủ và đóng góp tích cực vào các cơ chế.
Khuôn khổ hợp tác do ASEAN chủ trì.
Về kinh tế, Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai.
Và nhà đầu tư FDI lớn nhất của ASEAN với tổng kim ngạch thương mại đạt 308,3 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng FDI vào ASEAN.
Đạt 34,7 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. ASEAN và Mỹ cũng chủ động, tích cực phối hợp ứng phó dịch bệnh COVID-19.
Ngay khi mới bùng phát.
Mỹ đã đóng góp 500.000 đô la Mỹ cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Và cam kết hỗ trợ ASEAN triển khai khung phục hồi tổng thể ASEAN.
Đến cuối năm 2021, Mỹ công bố đã cung cấp hơn 42 triệu liều vaccine.
Và hỗ trợ hơn 200 triệu đô la Mỹ cho các nước thành viên ASEAN.
việt nam và hoa kỳ là những nước đối tác thương mại đạt ba trăm linh tám ba tỷ đô la mỹ
Quan trọng của nhau.
Và cho đến nay thì hai bên cũng chia sẻ nhiều cái lợi ích tương đồng.
Trong đó có cái lợi ích chung của cả khu vực của chúng ta.
Ví dụ như là cái phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Và cái việc mà phải củng cố cái môi trường hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đại dịch COVID-19 cho thấy khả năng tiềm tàng của Việt Nam.
Trong đối phó với khủng hoảng và sức bật vươn lên sau đại dịch.
Việt Nam cũng đang có những bước tiến quan trọng mới.
Trong nắm bắt xu thế thời đại, thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Chuyển đổi số, phát triển hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Và hiện đại hóa hệ thống quản trị.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 11 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2022.
Báo cáo công tác dân nguyện tháng 4 năm 2022 nêu rõ.
Cử tri và nhân dân bày tỏ sự quan tâm và kỳ vọng rất cao.
Với các nội dung được Trung ương xem xét cho ý kiến.
Tại hội nghị trung ương lần thứ 5, nội dung kỳ họp thứ ba của Quốc hội.
Trong đó có nhiều nội dung quan trọng.
Có tác động tích cực toàn diện đến đời sống kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, cử tri và nhân dân quan tâm lo lắng về tình hình cháy nổ thời gian vừa qua.
Diễn biến phức tạp của thời tiết khí hậu.
Giá cả vật tư nông nghiệp ngày càng tăng cao.
Trong khi giá sản phẩm nông nghiệp không tăng.
Đời sống của người nông dân gặp nhiều khó khăn.
Qua thảo luận, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Nhiều nội dung lớn liên quan đến lĩnh vực y tế, giáo dục.
Chưa được đề cập nhiều trong báo cáo.

nhiều nội dung lớn liên quan đến lĩnh vực y tế giáo dục chưa đề cập nhiều trong báo cáo
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh một vấn đề rất lớn hiện nay mà báo cáo chưa tập hợp hết.
Là tác động nặng nề của đại dịch lâu nay đến đời sống người dân, công nhân, người lao động.
Tình hình giá cả tăng mạnh trong thời gian qua.
Trước lo lắng của cử tri và nhân dân về sự bất ổn của thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần nghiên cứu chắt lọc, bổ sung nội dung siết chặt lại trật tự kỷ cương.
Gia tăng ổn định và lành mạnh hóa thị trường chứng khoán, tài chính, tiền tệ, mà báo cáo chưa nêu bật được điều này.
Thưa quý vị, chiều nay tại tỉnh Tuyên Quang, Bộ Công an phối hợp cùng tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Tuyên Quang và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tổ chức lễ trao tặng nhà mẫu và kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà cho các hộ nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tới dự có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng các hộ gia đình được nhận nhà trong ngày hôm nay.
Đồng chí Thứ trưởng hy vọng với ngôi nhà mới, các gia đình sẽ có chỗ ở ổn định, kiên cố, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền.
Và các hoạt động lôi kéo kích động của các đối tượng xấu, phần tử phản động.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, thời gian qua, thực hiện chủ trương chung của Đảng và Nhà nước.
Bộ Công an luôn quan tâm hướng tới việc chăm lo, nâng cao chất lượng cuộc sống người nghèo.
Người gặp khó khăn hoạn nạn trong cuộc sống trên cả nước.
Đến nay, Bộ Công an đã hỗ trợ xây hàng chục nghìn căn nhà, các điểm trường bán trú.
Trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Cao Bằng, Lai Châu, Thanh Hóa, Lạng Sơn, Hòa Bình.
Thượng tướng Lương Tam Quang cảm ơn các đơn vị tài trợ, các nhà hảo tâm đã ủng hộ về vật chất.
Phối hợp cùng Bộ Công an thực hiện chủ trương làm nhà cho các hộ gia đình nghèo.
Biểu dương, đánh giá cao các đơn vị thuộc Bộ Công an, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời gian ngắn hoàn thành sớm căn nhà mẫu để tổ chức trao tặng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị tiếp tục phấn đấu đẩy nhanh tiến độ sớm hoàn thành việc xây dựng nhà.
Để bàn giao cho người dân.
Công an tỉnh Tuyên Quang cùng với các đơn vị của Bộ Công an.
Chúng ta phải phối hợp chặt chẽ cùng với cấp ủy chính quyền ở địa phương.
Làm sao chúng ta phải phấn đấu từ nay đến 19 tháng 8 nhưng phải làm hết được.
Tôi thì có một cái chủ trương là Học viện An ninh, Học viện Cảnh sát, các trường trong Công an Nhân dân.
Hoạt động ngoại khóa ba cùng người dân là đi làm những cái nhà tình nghĩa này, xây dựng những cái nhà tình nghĩa này.
Do vậy chúng ta cũng có khẩn trương, chúng ta có những cái.
Chủ trương để chúng ta có những cái kế hoạch để chúng ta làm sao hoàn thành.
Đảm bảo đúng tiến độ, đúng mục tiêu đề ra và làm sao chất lượng đảm bảo.
Để làm sao bà con sớm có những cái ngôi nhà để làm nơi sinh sống.
Tại buổi lễ, đại diện các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm đã trao tặng tỉnh Tuyên Quang.
Kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà cho các hộ nghèo khó khăn.
Dự kiến, Bộ Công an sẽ phối hợp cùng các đơn vị chức năng phấn đấu.
Đến đúng kỷ niệm 77 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân 19 tháng 8 năm 1945.
Tháng 8 năm 2022 sẽ hoàn thiện 1.400 ngôi nhà tình nghĩa.
Bàn giao cho những hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Hy vọng chương trình xã hội hóa này sẽ góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Xóa đói giảm nghèo bền vững, tạo điều kiện giúp địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Hôm nay ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hai mươi tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban tổ chức hội thảo, đồng chủ trì cuộc họp.
Bàn về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Đến nay, công tác chuẩn bị hội thảo của ban tổ chức.
Và các đơn vị chức năng đã được triển khai khẩn trương, tích cực, hiệu quả.
Đúng tiến độ mục tiêu đề ra với những phần việc cụ thể theo kế hoạch hội thảo.
Tại cuộc họp, các đại biểu tham dự đã tập trung thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến về các công tác tổ chức, hậu cần, tuyên truyền.
Đặc biệt là việc chuẩn bị nội dung.
Đại diện các đơn vị đều xác định đây là hội thảo quan trọng.
Do đó, nội dung và hình thức tổ chức phải có quy mô tương xứng và đạt hiệu quả cao.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh vai trò quan trọng của hội thảo.
Do đó, quá trình tổ chức cần đảm bảo quy mô, nội dung xứng tầm với một hội thảo cấp quốc gia.
Phát huy tính lan tỏa về ý nghĩa truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương cần chú trọng.
Theo dõi và coi đây là một đợt sinh hoạt chính trị sôi nổi, ý nghĩa.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị hội thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị chức năng.
Căn cứ kế hoạch tổ chức và kết quả công việc đã thực hiện.
Tiếp tục chỉnh sửa, hoàn thiện các nội dung đảm bảo chú đáo, chất lượng.
Theo đồng chí Thứ trưởng, để hội thảo thành công, một trong những yếu tố quyết định.
Chính là việc chuẩn bị kỹ lưỡng, chú đáo nội dung và các báo cáo tham luận của các đại biểu tham dự hội thảo.
Đồng thời, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu cần chú trọng công tác tuyên truyền trước, trong và sau hội thảo.
Phối hợp có hiệu quả với các cơ quan báo chí trong việc phổ biến rộng rãi các báo cáo tham luận.
Các bài viết có chất lượng, nội dung nổi bật về truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tối qua mùng 10 tháng 5, Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân năm 2023.
Với chủ đề 60 năm sáng mãi trang sử vàng đã bế mạc tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã đến dự chúc mừng và trao giải cho các cá nhân đội thi xuất sắc nhất.
Phát biểu bế mạc liên hoan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an chúc mừng các tập thể cá nhân đạt giải thưởng tại liên hoan.
Đồng chí biểu dương sự quan tâm của Đảng ủy, lãnh đạo công an 21 đơn vị địa phương.
Đã khắc phục khó khăn, vừa đảm bảo các nhiệm vụ chuyên môn, tập trung đảm bảo an ninh trật tự.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31, cấp căn cước công dân, các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Nhưng đã thành lập đoàn nghệ thuật quần chúng về tham gia liên hoan với tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm cao.
Phát huy kết quả đạt được tại liên hoan lần này, trong thời gian tới, tôi đề nghị lãnh đạo Công an.
Các đơn vị địa phương quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo các đơn vị tích cực hưởng ứng.
Tham gia các hoạt động trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đề nghị các đoàn nghệ thuật quần chúng tiếp tục làm tốt vai trò nòng cốt, hạt nhân phong trào văn hóa văn nghệ ở cơ sở.
Bằng năng khiếu, tài năng nghệ thuật, kinh nghiệm hoạt động phong trào, các đồng chí tăng cường hướng dẫn tổ chức.
Và khơi dậy mạnh mẽ phong trào văn nghệ quần chúng từ các đơn vị cơ sở, phục vụ yêu cầu chính trị.
Xây dựng đời sống văn hóa, thị hiếu lành mạnh trong cán bộ chiến sĩ. Sau 3 ngày quyết tâm.
Nhiệt tình thi tài giữa các đoàn, liên hoan đã thành công tốt đẹp.
Điều đó được thể hiện qua gần 100 tiết mục nghệ thuật với các thể loại ca, múa, nhạc, kịch.
Trong đó có 70 tiết mục là tự biên, sáng tác mới của các tác giả là lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Và các tác giả có nhiều sáng tác về đề tài công an nhân dân.
Các sáng tác mới lần này bằng những lời ca, tiếng hát, hình ảnh nghệ thuật đã khắc phục đậm nét hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân gần dân, bám sát địa bàn.
Nhất là những khoảnh khắc lịch sử trên tuyến đầu chống dịch COVID-19 trong chiến dịch cấp căn cước công dân.
Đã chạm đến trái tim của quần chúng nhân dân, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân. Thì có thể nói cũng rất nhiều tiết mục hay, mới, đấy, khai phá được cái bản sắc của cái vùng miền. Nhưng bên cạnh đó thì cũng có những cái khai thác những cái khía cạnh rất là mới của cái ngành công an. Cho đến bây giờ thì chúng tôi đánh giá.
Tại lễ bế mạc, Bộ Công an đã quyết định tặng cờ cho 5 đơn vị địa phương đạt giải A toàn đoàn.
Bao gồm Công an tỉnh Đắk Lắk, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Công an tp Hồ Chí Minh, Học viện Cảnh sát Nhân dân, Công an Điện Biên.
Dịp này, Bộ Công an còn trao cờ cho 7 đơn vị địa phương đạt giải B toàn đoàn và 9 giải C toàn đoàn.
Và tặng bằng khen cho 20 giải A, 30 giải B cho các cá nhân và tiết mục xuất sắc.
Hôm nay 11 tháng 5, Cục Hậu cần phối hợp với Cục Kế hoạch và Tài chính, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an.
Đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng của các cán bộ chiến sĩ trong khối hậu cần kỹ thuật tài chính Công an Nhân dân.
Với khẩu hiệu mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Chương trình đã góp phần bổ sung và đáp ứng nhu cầu máu trong cấp cứu, điều trị tại các cơ sở y tế tại trung ương và địa phương.
Thông qua hoạt động của phong trào hiến máu tình nguyện nhằm góp phần giáo dục truyền thống đoàn kết, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái.
Qua đó nhằm không ngừng nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội viên của các đơn vị.
Sẵn sàng chia sẻ máu của mình để cứu giúp đồng chí, đồng đội và nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến và đồng phạm liên quan đến sai phạm tại Sagri.
Tuy nhiên, phiên tòa đã được hoãn đến ngày 8 tháng 6 do bị cáo Trần Trọng Tuấn có đơn xin hoãn phiên tòa.
Vì hiện sức khỏe yếu do di chứng hậu Covid-19, không đủ sức tham gia phiên tòa.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm được mở vì có 7 trên 19 bị cáo đã kháng cáo.
Trong đó, bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sacri, Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Nguyễn Thị Thúy, cựu kế toán trưởng Sacri.
Đoàn Quang Hồi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn kháng cáo đề nghị xem xét lại vụ án một cách công tâm khách quan.
Không làm oan đối với bị cáo.
Bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu tổng giám đốc Sagri, kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Theo hướng bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bị cáo theo quy định pháp luật.
Nhưng sau khi làm đơn kháng cáo thì ông Ngon đã qua đời do bệnh nặng.
Bên cạnh đó, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm cũng kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng xác định thiệt hại của vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Lê Tấn Hùng 25 năm tù.
Cho hai tội danh tham ô tài sản, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại phạm tội với vai trò đồng phạm giúp sức.
Bị phạt từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 20 năm tù.
Tuyên hủy quyết định chuyển nhượng giữa Sagri và Tổng công ty Cổ phần Phong Phú.
Giao khu đất trên cho Sacri quản lý.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng ở thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đã bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh.
Ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải.
Nghi phạm vừa bị bắt giữ là Đào Anh Tuấn, sinh năm 1990.
Trú tại đường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng bị bắt giữ vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày tại nhà riêng.
Trước đó, chiều cùng ngày, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo.
Từ công an quận Ngô Quyền về việc khoảng 15 h 10 phút tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh.
Ở phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền xảy ra vụ việc cướp tài sản.
Thời điểm trên, một đối tượng bịt kín mặt cầm hung khí đã xông vào trụ sở phòng giao dịch.
Uy hiếp, đe dọa nhân viên để cướp tài sản.
Gây án xong, đối tượng rời khỏi hiện trường. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mưa lớn bất thường trên diện rộng đêm ngày 10 tháng 5 tại Lạng Sơn.
Đã khiến một người chết, nhiều nơi ngập úng, sạt lở.
Nhiều khu dân sinh bị cô lập trong biển nước.
Cùng với các lực lượng chức năng, các đơn vị công an tỉnh Lạng Sơn.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát cứu nạn và cứu hộ đã tăng cường các biện pháp cứu trợ.
Giải cứu kịp thời nhiều người dân bị mắc kẹt.
Nhận được tin báo cứu nạn cứu hộ tại khu Tiền Phong và khu Hòa Bình 2, thị trấn Đồng Mỏ, huyện Tri Lăng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động hai xe chuyên dụng.
Cùng 16 cán bộ chiến sĩ của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 phối hợp công an huyện Chi Lăng.
Chính quyền địa phương tiến hành di chuyển tài sản và giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra khỏi nhà.
Và di chuyển đến địa điểm an toàn.
Đến 10 giờ cùng ngày, tiếp tục huy động một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xuồng cứu nạn cứu hộ.
Cùng 11 cán bộ chiến sĩ của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trung tâm để chi viện và nhanh chóng giải cứu người dân.
Sau 2 giờ triển khai, 45 người dân bị mắc kẹt trong nhà, bị ngập sâu đã được giải cứu kịp thời và đưa đến vị trí an toàn.